Thưa quý vị, sau 2 năm không tổ chức vì dịch bệnh, lễ hội Chùa Hương năm nay trở thành điểm đến của nhiều du khách và Phật tử cả nước về dự.
Sáng nay 27 tháng 1, ngày mùng 6 Tết Quý Mão, Chùa Hương chính thức khai hội.
Ngay từ sáng sớm, mặc dù thời tiết có mưa phùn và lạnh nhưng cũng có nhiều du khách và người dân đến với chùa Hương ngày đầu khai hội.
Theo Ban Quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 5 Tết, chùa Hương đã đón khoảng 150.000 lượt khách tới tham quan lễ chùa.
Lễ hội Chùa Hương sẽ kéo dài suốt 3 tháng đầu xuân, dự kiến sẽ đón rất đông lượng du khách và người dân tới tham quan và lễ chùa.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết vào ngày hôm nay, sân bay có lượng khách kỷ lục thông qua cảng.
Cụ thể, trong ngày đã có 916 chuyến bay đi và đến với gần 150.000 lượt khách, trong đó lượng khách đến đạt gần.

Ba ngày cao điểm sau Tết, tổng lượng khách qua sân bay Tân Sơn Nhất tăng gần 6.000 người và tăng thêm 100 chuyến bay.
Tính chung cao điểm Tết Nguyên đán 2023, sân bay Tân Sơn Nhất đón khoảng 3,8 triệu hành khách với gần 27.000 lượt chuyến bay.
Một vụ tai nạn giao thông đường sắt đã xảy ra vào khoảng 13 h 45 phút chiều ngày hôm nay 27 tháng 1 trên tuyến đường sắt đoạn qua địa phận khối Tân Hùng, phường Huỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Thời điểm trên, xe ô tô 7 chỗ chở 5 người lưu thông từ quốc lộ 1A rẽ vào đường dân sinh băng qua đường sắt không có gác chắn.
Do thiếu quan sát, xe ô tô đã bị đoàn tàu khách se 5 hành trình Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh đang lưu thông hất văng sang vệ đường, hư hỏng nặng.
Rất may tài xế và bốn người đi cùng trên xe ô tô đã kịp thời phá cửa thoát thân.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai đối tượng Trần Ngọc Quang.
trú tại huyện Đồng Phú.
Tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giết người. Trước đó, ông Nguyễn Thuận, chú thành phố Đồng Xoài nợ Quang 2 triệu đồng tiền thỏa thuận sau va chạm giao thông.
Tối ngày 26 tháng 1, Quang lên nhà ông Thuận để đòi nợ.
Tại đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Thế vậy anh Trịnh Duy Phương, bạn của ông Thuận, lao vào can ngăn thì bị Quang dùng dao đâm vào lưng.
Khiến anh Phương tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Gây án xong, Quang đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình cho biết vừa bắt giữ Nguyễn Võ Mạnh Cường.
Chú tỉnh Ninh Thuận và Phạm Quốc Dân, chú tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 11 năm 2022 đến nay đã thực hiện 12 vụ trộm cắp xe máy.
Ở các tỉnh Quảng Bình, Bình Định, Quảng Ngãi, Thành phố Hồ Chí Minh, Đắk Lắk, Đồng Nai và Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng theo quy định.
Đảm bảo an ninh trật tự tháng 1 năm 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương toàn thể lực lượng đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão.
Quyết liệt triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường các biện pháp kiểm tra, chỉ đạo công tác trực, ứng trực.
Sẵn sàng chiến đấu, bảo đảm an ninh trật tự phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn và tiết kiệm.
Trong tháng 1 đã điều tra khám phá trên 3.100 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 7.200 đối tượng, triệt phá 29 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý hơn 900 vụ, hơn 3.500 đối tượng cờ bạc.
Tội phạm ma túy phát hiện trên 3.400 vụ, gần 4.900 đối tượng.
Thu giữ trên 80 kg heroin, gần 500 kg và trên 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Tình hình giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, tai nạn giảm cả ba tiêu chí.
Cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy và quá tải trọng.
Tạo hiệu ứng xã hội tốt, ý thức người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt. Đất nước là tương đối là an ninh an toàn thanh.
Chúng ta cũng đã rất nhiều những cái nỗ lực, những cái cố gắng để mà cái kéo giảm tội phạm.
Tấn công trấn áp tội phạm, đồng thời phòng ngừa tội phạm.
Mặc dù trong cái tháng Tết như vậy đấy, rất tập trung vào làm rất nhiều việc đầu năm.
Nhưng một số lượng phạm pháp hình sự giảm khoảng 20% so với tháng 12.
Trong 7 ngày nghỉ Tết đã giảm 0,3 vụ trong một ngày so với cái dịp Tết Nguyên đán năm 2022.
Nếu chúng ta cứ cái đà kéo giảm tội phạm như thế này.
Bộ trưởng biểu dương toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngại khó khăn, gian khổ, tận tụy với công việc.
Ngày đêm căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán.
Công tác trực, ứng trực sẵn sàng chiến đấu cũng đã đảm bảo được tất cả các yêu cầu.
Ngay từ những ngày đầu của tháng 1 thì các cái nhiệm vụ công tác trọng tâm năm.
Đã được các đồng chí triển khai rất nghiêm túc, khí thế lên cao, quyết liệt.
Đặc biệt là đối với các cái vụ án, các cái vụ việc, các cái công tác trọng tâm trọng điểm.
Rất nhiều những hình ảnh đẹp, toàn lực lượng các đồng chí là hầu như là chưa nghỉ Tết.
Không phải chỉ là có đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhưng mà các đồng chí ở hiện trường, các đồng chí ở mặt đường, các đồng chí ở thôn bản, xóm xã.
Thì đều có những cái hành động rất đẹp giúp đỡ nhân dân.
công chí đã đồng ý với công chí công chí đã đồng ý với công chí
Những kết quả đã đạt được ngay trong những ngày đầu, tháng đầu của năm mới.
Bộ trưởng yêu cầu toàn lực lượng triển khai nghiêm túc các mặt công tác trọng tâm.
Tạo những bước đột phá, tạo đà cho năm hai nghìn hai mươi.
Tăng cường tuần tra kiểm soát an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Nhất là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, địa bàn vùng sâu vùng xa.
Bảo đảm an ninh trên tất cả các lĩnh vực, không để bị động, đột xuất bất ngờ.
Ngay sau Tết, tập trung đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm như đánh bạc.
Tín dụng đen, trộm cắp, cướp giật tài sản, tội phạm ma túy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là các tuyến giao thông trọng điểm, các địa điểm diễn ra lễ hội đầu xuân.
Cùng với đó, đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06, chuyển đổi số mạnh mẽ trong toàn lực lượng.
Lan tỏa những chiến công xuất sắc, những hình ảnh đẹp, những tấm gương cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Dũng cảm, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tết năm nay là Tết an toàn.
Tai nạn giao thông trong 7 ngày Tết giảm sâu cả 3 tiêu chí so với cùng kỳ năm 2019 trước khi xảy ra dịch bệnh COVID-19.
So với 7 ngày nghỉ Tết năm 2022, tai nạn giao thông cũng giảm về số vụ và số người tử vong.
Đặc biệt là đã giữ được không để xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.
Chủ trì hội nghị giao ban toàn quốc về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong những ngày đầu xuân năm mới.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương nỗ lực của toàn lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm việc xuyên Tết để đảm bảo an toàn cho mọi cung đường xuân.
Nổi bật trong dịp Tết năm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc kiên quyết xử lý các vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Bảy ngày nghỉ Tết đã xử lý trên 7.700 trường hợp vi phạm, trung bình mỗi ngày 1.100 trường hợp, tăng hơn 6.600 trường hợp so với Tết năm ngoái.
Cảnh giao thông đã góp phần rất quan trọng và bảo vệ một cái Tết bình yên cho nhân dân.
Tai nạn giao thông giảm rất tốt, rất rõ nét.
Không chỉ chúng ta làm giảm tai nạn giao thông, còn đảm bảo về an ninh trật tự.
Năm nay báo cáo của các bệnh viện lớn Chợ Rẫy, Việt Đức đều khẳng định.
Là tình hình tai nạn giao thông mà dẫn đến do nồng độ cồn giảm rất rõ rệt.
Trên các tuyến giao thông, cảnh sát giao thông các địa phương đã trực tiếp và phối hợp phát hiện 19 vụ phạm pháp hình sự.
Đối tượng giao cho cơ quan điều tra xử lý.
Đặc biệt hình ảnh hàng nghìn cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông toàn quốc thường trực trên các tuyến đường.
Tận tình hỗ trợ, giúp đỡ trên 250.000 người dân trên hành trình về quê đón Tết.
Quay trở lại các thành phố lớn đã để lại rất nhiều thiện cảm.

Dù là ngày đầu khai xuân, nhưng các cán bộ chiến sĩ của phường đã xuống địa bàn để ghi nhận tình hình an ninh trật tự và giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân. Khi mà ngày đầu xuân thì toàn.
đặc biệt hình ảnh hàng nghìn cán bộ chiến sát giao thông các địa phương đã trực tiếp và phối hợp pháp hình sự
để ghi nhận tình hình an ninh trật tự và giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân
Xuất nhập cảnh là nhu cầu cao nhất sau Tết. Chính vì vậy, ngay từ 7 giờ 30 sáng, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Hà Nội đã đón một lượng lớn người dân đến làm hồ sơ thủ tục.
Mặc dù đây là ngày làm việc đầu tiên, nhưng cán bộ chiến sĩ đều có mặt rất sớm để làm thủ tục cấp hộ chiếu xuất cảnh cho nhân dân một cách nhanh chóng.
Đặc biệt, Công an thành phố Hà Nội chủ trương huy động tối đa quân số, đẩy mạnh cải cách hành chính, nâng cao hiệu quả công tác một cách tốt nhất, nhanh nhất, giải quyết công việc đầu năm mới của người dân.
Mỹ phải ngồi vào bàn đàm phán và Hiệp định Paris chính thức được ký kết vào ngày này cách đây 50 năm, ngày 27 tháng 1 năm 1973.
Đây chính là một thắng lợi ngoại giao mang tính quyết định buộc Mỹ phải rút khỏi miền Nam của Việt Nam, tạo bước ngoặt quan trọng để Việt Nam hoàn toàn giành lại nền hòa bình độc lập tự chủ sau 20 năm bị xâm lược vào mùa xuân lịch sử năm 1975.
Tổng thống cử tôi trở lại Paris để thực hiện thêm một nỗ lực quan trọng nữa.
Chúng tôi mong rằng cuộc đàm phán này xứng đáng với sự mong mỏi của người dân trên toàn thế giới cho một kết cục sớm chấm dứt chiến tranh.
Chúng tôi sẽ cống hiến hết mình với nỗ lực, sự kiên nhẫn và hy vọng.
Đáp lại, khi trả lời báo giới quốc tế về sự kiện đặc biệt quan trọng này, đồng chí Lê Đức Thọ, cố vấn đặc biệt đoàn đại biểu Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại Hội nghị Paris, đã rất quyết liệt khi khẳng định nội dung quan trọng nhất của Hiệp định Paris sau khi được ký kết.

Kéo dài 4 năm 8 tháng 16 ngày, một cuộc đàm phán được coi là đỉnh cao của quá trình đấu tranh ngoại giao bền bỉ, cuộc đấu trí được xem là bản lĩnh, cam go nhất của thế kỷ 20.
Đó là một cái thắng lợi có ý nghĩa lịch sử và thời đại của nhân dân Việt Nam chúng tôi đã chiến đấu suốt 18 năm qua một cách hết sức là bền bỉ và anh dũng.
Đó cũng là một cái thắng lợi.
Các hoạt động biểu diễn nghệ thuật cũng sẽ được tổ chức xuyên suốt trong những ngày diễn ra lễ hội tại khu di tích quốc gia đặc biệt Đền Sóc.
Nổ diễn ra trong quá trình lễ hội từ đêm 30 cho đến ngày hôm nay. Năm 2023, lễ hội gióng tại khu di tích quốc gia đặc biệt Đền Sóc được tổ chức trong 3 ngày.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 1 năm 2023, tức là từ ngày 6 đến ngày 8 tháng Giêng âm lịch.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi vừa giúp đỡ ba bà cháu về nhà vì không có tiền đi xe khách.
Sáng ngày hôm nay, ba bà cháu gồm bà Nguyễn Thị Mai.
Phạm Văn Long, Phạm Thị Thanh Phương, thường trú tại 421 Trần Phú, phường 5, thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Đi xe khách từ Đà Nẵng trở về lại Vũng Tàu, nhưng vì không có đủ tiền trả vé xe nên đã bị nhà xe chưa rõ tên và số xe bỏ xuống dọc đường tại thị trấn La Hà, Tư Nghĩa.
Ngay khi nhận được tin báo của công an thị trấn La Hà, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đang thực hiện nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1 đã tiến hành kiểm tra thông tin, đồng thời hỗ trợ 3 triệu đồng cùng nhu yếu phẩm và đưa ba bà cháu đến bến xe Quảng Ngãi, đồng thời liên hệ xe khách để đưa ba bà cháu về Vũng Tàu.